Vâng, và trong không khí mừng công thì ngay tối ngày hôm nay, thay mặt ban lãnh đạo hãng hàng không Vietjet Air.
Bà Nguyễn Thị Phương Thảo, Tổng Giám đốc đã gửi lời xin lỗi đến đoàn bóng đá U23 Việt Nam.
Cũng như công chúng về hành động phản cảm của một diễn viên múa trên chuyến bay.
Chở đoàn bóng đá U23 Việt Nam trở về nước.
Trong thư gửi đến cơ quan báo chí, bà Nguyễn Thị Phương Thảo cho biết.
Trên chuyến bay đón đoàn bóng đá U23 Việt Nam từ Trung Quốc về nước.
Do một diễn viên tham gia tiết mục múa đã tự ý rời vị trí quy định.
Đến để xin chữ ký của huấn luyện viên và các cầu thủ.
Sự việc này càng đáng tiếc hơn khi bị một số người trên chuyến bay.
Chụp hình bằng điện thoại di động và đưa lên mạng xã hội.
Hình ảnh thuộc phạm vi của không gian múa trước đó.
Nhưng khi diễn viên tự ý xin chữ ký và bị chụp hình đưa lên mạng xã hội.
Thì sự việc đã đi quá đà, gây bức xúc cho nhiều người.
Dù những lý do vừa nêu xuất phát từ hành vi bộc phát của cá nhân.
Thì ban lãnh đạo Vietjet Air cũng rất lấy làm đáng tiếc và xin nghiêm khắc kiểm điểm.
Chân thành nhận lỗi cùng đoàn bóng đá U23 Việt Nam và công chúng.
Và sau đây thì bản tin sẽ được tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.